Trong không khí đón mừng xuân mới, sáng ngày mùng 3 Tết tại cảng biển Sa Huỳnh.
Tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ hội gia quân nghề cá năm hai nghìn.
Lễ hội đã thu hút hàng nghìn ngư dân tham dự.
Gần 20 chiếc tàu hồ hởi vươn khơi, báo hiệu mùa biển an lành trong năm mới.
Từ sáng sớm, đông đảo bà con ngư dân vùng biển Sa Huỳnh đã dự lễ ra quân thiêng liêng miền biển.
Các bồ lão đại diện cho cộng đồng ngư dân khấn cầu.
Mong một năm mưa thuận gió hòa, lộc biển dồi dào về với ngư dân trong xã.
Các nghi lễ truyền thống như nghinh thần, treo hò, hát bả trạo được thực hiện theo nghi thức xứ biển hàng trăm năm.
Lễ hội ra quân nghề cá trong không khí rộn ràng sắc xuân của miền biển Sa Huỳnh. Ngư dân thì mong muốn trời yên biển lặng, làm ăn đạt nhiều kết quả. Thì nói chung là mong muốn của nhân dân là vậy, thì là thuận lợi, rồi phù hộ cho ngư dân tai qua nạn khỏi.
Lễ hội ra quân nghề cá tỉnh Quảng Ngãi là hoạt động mang đậm nét truyền thống của bà con ngư dân miền biển.
Thể hiện tâm linh của nghề biển, giúp bà con yên tâm ra khơi bám biển khai thác, đánh bắt được nhiều tôm cá.
Sau phần lễ, phần hội được diễn ra hoành tráng với những tiết mục truyền thống của ngư dân.
Cá này góp phần vươn khơi bám biển để góp phần bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Bên cạnh đó thì phục vụ cho cái việc là bảo vệ các an ninh trên biển.
Đó là góp phần cho chính quyền địa phương phối hợp với các cấp ngành trên địa bàn bảo vệ vững chắc cái vùng biên giới biển đảo của Tổ quốc Việt Nam.
Quảng Ngãi hiện có gần 5.500 tàu cá, trong đó có trên 4.000 tàu bắt xa bờ.
Tổng sản lượng hải sản thu được trong năm 2018 là gần 210.000 tấn, vượt 14% so với kế hoạch.
Lễ hội ra quân nghề cá đã tiếp sức cho ngư dân có thêm động lực vươn khơi bám biển.
Đồng thời qua lễ hội diễn ra sôi nổi, khí thế, báo hiệu một mùa biển thuận lợi.
Sung túc của những người.